Chiều ngày 23 tháng 2, Phòng Kỹ thuật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 dưới sự chỉ đạo của Cục Kỹ thuật Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển Việt Nam.
Phối hợp đồng bộ với nhà máy X50, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng đã tiến hành đưa thành công tàu cảnh sát biển 2013 Hải đội 202 lên xưởng sửa chữa tàu thuyền.
Đây là lần đầu tiên ngành kỹ thuật cảnh sát biển nói chung và ngành kỹ thuật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2 nói riêng.
Đưa thành công tàu tuần tra cao tốc lên sưởng sửa chữa bằng hệ thống cẩu tự hành hiện đại mới được trang bị.
Tàu cảnh sát biển 2013 là loại tàu tuần tra cao tốc do Việt Nam đóng, được hạ thủy năm 2009.
Tàu có chiều dài 42,88 m, rộng 8,29 m, lượng dạn nước 225.
Trong thời gian qua, cán bộ chiến sĩ ngành kỹ thuật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã nỗ lực chủ động nghiên cứu, học tập.
Tiếp thu và làm chủ công nghệ, trang thiết bị hiện đại, phục vụ cho công tác bảo đảm kỹ thuật tàu.
Thuyền tại đơn vị. Việc đưa được tàu tuần tra cảnh sát biển lên xưởng sửa chữa tại Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Đặt một dấu son lớn trong công tác làm chủ trang bị kỹ thuật, làm chủ công nghệ mới hiện đại của ngành kỹ thuật cảnh sát biển.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác kỹ thuật trong tình hình mới.